Cũng là những con người thầm lặng làm việc để nhân dân vui xuân đón Tết.
Khi những cành mai vàng đào thắm khoe sắc cũng là lúc những người lính của tiểu đoàn bộ binh 1.
Trung đoàn 741, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Điện Biên đã sẵn sàng đón Tết sớm.
Tết đối với các anh cũng đồng nghĩa với niềm vui phấn khởi nhưng không kém phần thầm lặng hy sinh.
Song đó lại là sứ mệnh của những người lính thời bình.
Niềm vui của những người lính, niềm vui của các anh chỉ trọn vẹn khi mỗi bản làng vùng cao biên giới.
Được yên bình để nhân dân cả nước đón Tết vui xuân trong niềm tin bất tận.
Không khí ngày Tết thường làm cho mọi người nôn nao nỗi nhớ nhà, nhớ quê.
Song với cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn BB1 thuộc Trung đoàn 741 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Điện Biên.
Cảm giác đó trôi qua rất nhanh.
Từ trong quê hội tụ về đây, coi đơn vị là gia đình lớn.
Từ những cán bộ cao cấp đến anh binh nhì mới nhập ngũ chưa lâu đều gác nỗi niềm riêng.
Chung tay chăm lo Tết bộ đội.
Luôn nêu cao cảnh giác, không để bị động bất ngờ, song Tết tiểu đoàn vẫn đậm đà hương vị vui tươi, an toàn, tiết kiệm.
Cuối tháng Chạp, trong doanh trại đều được quét dọn, phôi ve phong quang, tươi mới.
Hệ thống băng rôn, pano, áp phích được tu sửa, tân trang rạng rỡ trong nắng xuân.
Ngày Tết, mỗi chi đoàn đều thiết kế cổng chào độc đáo, thể hiện nét đặc thù của nhiệm vụ mà đơn vị đảm nhận.
Đồng thời để bảo đảm hậu cần cho toàn đơn vị, ngày 20 tháng 12 âm lịch, đơn vị tổ chức mổ heo, gói bánh chưng.
Năm nay đơn vị được đón các cô giáo thuộc đơn vị kết nghĩa cùng tham gia gói bánh chưng Tết cho chiến sĩ.
Những việc làm này đã mang lại không khí tươi vui của một mùa xuân mới và được cán bộ chiến sĩ đồng tình ủng hộ.
Lần đầu tiên tôi được vào trong một đơn vị bộ đội để tham gia gói bánh chưng với lại các đồng chí thì tôi cũng thấy rằng là rất là vui vẻ.
Và cảm thấy một cái không khí.
Tết đến với các đồng chí rất là vui và tôi cũng có một cái phần gì đó rất là xúc động khi mà được tham gia cùng với lại các chiến sĩ.
Ở trong đơn vị để gói bánh chưng trong dịp Tết này.
Bàn thờ Tổ quốc trong ngày Tết của những người lính cũng không thể thiếu tượng Bác Hồ, mâm ngũ quả, hoa tươi và đèn nhấp nháy.
Rất nhiều câu đối do người lính sáng tác và trổ tài thư pháp ý tứ thật lãng mạn, bay bổng.
Việc trang trí bày biện cũng được các cán bộ chiến sĩ trong tiểu đoàn thực hiện rất sớm.
Tưởng chừng công việc dọn dẹp trang hoàng nhà cửa chỉ dành cho nữ giới.
Nhưng tất cả mọi công việc, mọi thứ, bàn thờ này cũng là do những cán bộ chiến sĩ tự tay thiết kế.
Có vẻ như không khí lúc này cũng đang được đẩy lên cao, tất cả đều hồi hộp chờ đón năm mới đến.
Để bảo đảm đời sống tinh thần cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị an tâm tư tưởng ăn Tết.
Tiểu đoàn đã chủ động xây dựng kế hoạch phát động các cuộc thi đua và tổ chức các trò chơi như bóng chuyền, kéo co, đẩy gậy, đánh cù.
Những hoạt động này đã tạo ra một không khí tươi vui, đầm ấm, lành mạnh để đón Tết. Thì Đảng ủy chỉ huy tiểu đoàn chỉ đạo các đơn vị giáo dục về cái ý nghĩa của Tết cổ truyền của dân tộc tới toàn thể cán bộ, đảng viên và quần chúng. Ngoài ra thì chỉ đạo cho liên chi đoàn xây dựng kế hoạch tổ chức các hoạt động vui chơi trong dịp Tết Nguyên đán.
Các nội dung trong cái kế hoạch vui chơi giải trí thì chủ yếu tập trung vào các trò chơi dân gian phù hợp với văn hóa của người Tây Bắc.
Để cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh quyết tâm đoàn kết một lòng, kề vai sát cánh bên nhau vững chắc tay súng.
Và duy trì nghiêm các ca kiếp trực, cấp ủy chỉ huy các cấp đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Giáo dục nâng cao ý thức trách nhiệm cho cán bộ, chiến sĩ cơ quan, đơn vị, địa phương với nhiều hoạt động thiết thực.
Bên cạnh đó, công tác chuẩn bị chú đáo, chặt chẽ phương tiện vũ khí và đẩy mạnh luyện tập các phương án chiến đấu tại chỗ.
Sẵn sàng cơ động chiến đấu khi có tình huống cũng được quan tâm.
Các đơn vị cũng tổ chức phân công lực lượng phối hợp chặt chẽ với công an, bộ đội biên phòng và các ngành chức năng.
Đẩy mạnh hoạt động tuần tra canh gác để giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Chấp hành nghiêm mệnh lệnh của Thủ trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Điện Biên và Thủ trưởng Trung đoàn 71.
Đơn vị đã quán triệt nghiêm các chỉ thị, mệnh lệnh, kế hoạch sẵn sàng trực Tết.
Đồng thời cũng quán triệt cho cán bộ chiến sĩ nêu cao tinh thần cảnh giác, phòng chống.
Các âm mưu, thủ đoạn diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ của các thế lực thù địch.
Khi tiếng pháo bắn lên, khi những giây cuối cùng của năm cũ đang được đếm ngược.
Cũng là lúc những lời chúc mừng năm mới, những câu chúc của các chiến sĩ dành cho nhau cũng được vang lên.
Các hoạt động vui chơi giải trí lành mạnh, bổ ích được tổ chức chặt chẽ.
Chú đáo và Tết lính lúc nào cũng đầm ấm, vui tươi, lành mạnh, bảo đảm sẵn sàng chiến đấu cao.
Nhưng không quên những lời chúc mừng năm mới tới gia đình.
Dù rất nhớ nhà nhưng đây là nghĩa vụ và trách nhiệm của tôi nên tôi rất cố gắng thực hiện để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Qua đây tôi muốn gửi lời chúc đến gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc.
qua những ngày chúc mừng các bạn có thể nhớ đăng ký kênh để nhận thông tin
Gần gũi, gắn bó, yêu thương nhau như trong một gia đình.
Đồng thời luôn tỉnh táo, tinh tường, khỏe khoắn để bước vào một năm công tác mới tràn đầy hứng khởi.
Và quyết tâm giành nhiều thành tích cao.